Và việc xây dựng và triển khai dự án cấp điện nông thôn giai đoạn 2016-2020 được coi là giải pháp trọng tâm trong chương trình hành động của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên nhằm từng bước hiện thực hóa mục tiêu đó.
Dự án sẽ tạo động lực cho các chương trình về xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần, thực hiện an sinh xã hội vùng nông thôn.
Qua một năm triển khai, đã có nhiều thôn bản vùng cao, vùng xa của tỉnh Thái Nguyên có điện phục vụ sinh hoạt và sản xuất.
Thôn Bản Tèn, xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ nằm ở độ cao 1.200 m so với mực nước biển, nơi được mệnh danh là xa nhất, cao nhất, khó khăn nhất tỉnh Thái Nguyên đã có điện lưới quốc gia ngay trong dịp Tết Đinh Dậu vừa rồi.
Có điện, cuộc sống của đồng bào dân tộc Mông nơi đây ngay lập tức thay đổi hẳn.
Từ ngày có điện, gia đình anh Vương Văn Pháo đông vui hơn hẳn.
Trước TV của gia đình vừa là nguồn giải trí, vừa là nguồn cung cấp những thông tin giúp người dân tiếp cận những kiến thức mới trong sản xuất, chăn nuôi, những chủ trương, chính sách của Đảng và nhà nước.
Từ hai bắt đầu có điện ấy, thì xem TV thì chương trình biết rất nhiều về tình hình biến đổi của trong nước và thế giới.
Và nhiều xem nhiều thời sự thì biết đâu nhiều chỗ biến động.
Từ đấy tôi thấy là Đảng và Nhà nước đã quan tâm rất nhiều đến bà con nhân dân.
Nó đầu tư cho nhiều thứ cho bà con để lao động sản xuất.
Ông Vương Văn Minh năm nay đã gần 70 tuổi, cũng ở xóm Bản Tèn.
Chứng kiến cảnh bản làng của mình có điện lưới quốc gia, ông mừng lắm bởi điện về sẽ làm sáng lên cuộc sống của dân bản.
Trước kia là chưa có điện thì chúng tôi ở đây toàn là thắp đèn dầu, khó khăn lắm.
Toàn là sống trong đêm tối thôi.
Bây giờ là có điện rồi, được là Đảng, Nhà nước quan tâm đưa điện đến đồng bào chúng tôi, là chúng tôi có điện thì chúng tôi rất là vui và sẽ có nhiều cải thiện.
Điện về với bản như tiếp thêm sức mạnh để cái chữ đến gần hơn với học sinh nơi đây.
Cô giáo Nguyễn Thị Tuyến đã gắn bó với phân trường Bản Tèn được.
Bốn năm, trước đây chưa có điện, sinh hoạt khá vất vả.
Từ ngày có điện, mọi việc đều thuận lợi hơn.
Cô Tuyến và những giáo viên nơi đây sẽ có thêm điều kiện để nâng cao chất lượng dạy và học.
Trước khi chưa có điện thì cuộc sống của tập thể giáo viên với lại học sinh cũng có rất nhiều cái khó khăn.
Đối với lại giáo viên thì là chưa có điện thì đối với lại bài vở thì còn phải tranh thủ những cái giờ nghỉ trưa, tranh thủ buổi chiều để soạn bài.
Khi buổi tối không có điện thì sinh hoạt cuộc sống rất là khổ.
Còn từ khi mà có điện thì cuộc sống nó tốt hơn.
Các cô cũng có thể là soạn bài bằng máy tính, dạy trên máy chiếu thì áp dụng nhiều hình ảnh và nhiều những cái công nghệ thông tin vào trong bài dạy ạ.
Thôn Bản Tèn nằm trong dự án cấp điện cho các hộ nông dân miền núi vùng sâu, vùng xa khu vực xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ.
Có quy mô đầu tư xây dựng mới.
Km đường dây trung thế, 0,4 tba phân phối và 19,78 km đường dây hạ thế.
Tổng vốn đầu tư là 10,68 tỷ đồng nhằm phục vụ cấp điện cho 698 hộ dân các thôn xóm Tân Sơn, Bản Tèn, Khe Quân, Liên Phương, Mỏ Nước, Tân Thịnh, Văn Lăng và Tam Va.
Đây là các thôn bản vùng sâu vùng xa thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Đối với 14 xóm, bản chưa có điện của huyện Đồng Hỷ, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã thống nhất giao cho Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Theo đó, Công ty Điện lực Thái Nguyên được giao triển khai đầu tư hạ tầng cấp điện bằng nguồn vốn điện lực miền Bắc.
Theo kế hoạch các xóm bản còn lại sẽ được cấp điện trong quý 2 năm nay.
Có điện sẽ mở ra điều kiện thuận lợi để người dân vùng cao mở mang kiến thức, tiếp cận những phương pháp sản xuất mới, góp phần xóa đói, giảm nghèo hiệu quả hơn.
Đây là một cái điều kiện để cho bà con nhân dân các dân tộc phát triển kinh tế trong gia đình, phục vụ cho công tác xóa đói giảm nghèo của địa phương.
Và cũng là cái điều kiện để cho bà con nhân dân tiếp cận với cái điện sinh hoạt trong cuộc sống hàng ngày, tiếp cận với các văn hóa.
Cũng như là chấp hành các cái biết được cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng, các quy định của nhà nước để áp dụng thực tiễn trong cuộc sống đời thường hàng ngày.
Cũng như trong sự phát triển kinh tế xã hội của các gia đình.
Tính đến năm 2016, điện lưới quốc gia đã được phủ đến 140 trên 140 xã trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên với 99,4% số hộ dân được sử dụng điện.
Tuy nhiên, hiện toàn tỉnh vẫn còn hơn 70 xóm bản thuộc 19 xã trên địa bàn 5 huyện vùng cao chưa được đầu tư hạ tầng lưới điện.
Đặc biệt vẫn còn 35 xóm bản hoàn toàn chưa có điện.
Thực tế này đòi hỏi ngành điện và tỉnh Thái Nguyên cần phải tiếp tục nỗ lực hơn nữa để trong bước đường phát triển lên thành tỉnh công nghiệp trong thời gian tới.
Không có một bộ phận dân cư nào, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số, phải chịu thiệt thòi vì chưa có điện.